Thấy Cẩm Vân nhiều đêm mất ngủ vì người quen qua đời trong đại dịch, chồng và con gái rủ chị hát để lấy lại tinh thần lạc quan hơn.
Cẩm Vân chia sẻ, 5 tháng ở nhà là quãng thời gian tôi xa sân khấu dài nhất từ khi bắt đầu sự nghiệp đến nay.
Lúc sinh bé đầu lòng, tôi cũng không nghỉ hát lâu đến vậy. Tôi thèm cảm giác được cầm mic đứng hát giữa khán phòng, thèm nghe tiếng vỗ tay từ khán giả.
Thời gian ở nhà tránh dịch, gia đình tôi thực hiện chuỗi dự án Mùa Sài Gòn buồn lắm, gồm những ca khúc hát tri ân về thành phố chúng tôi đang sống, các MV quay dạng cây nhà lá vườn thôi.
Ê kíp cũng chỉ có ba người, tôi chủ yếu lo phần hát, anh Khắc Triệu làm nhạc, con gái Sisi phụ trách khâu quay phim, biên tập, dàn dựng hình ảnh.
Các ca khúc đều là những cung bậc cảm xúc của gia đình tôi, từ Im lặng thở dài của Trịnh Công Sơn, Những ngày đầu chứng kiến thành phố bùng dịch đến Sài Gòn tôi sẽ của Thái Dương.
Hát về một niềm tin, một ngày cuộc sống sẽ trở lại như xưa. Có những bài hát đã cũ, khi tôi thu vẫn thấy lòng mình nghẹn đi với bao tâm trạng chất chứa. Hát là cách khiến tôi vơi đi những u uất trong người.
Thời gian qua, nếu không có âm nhạc, tôi khó có thể xoa dịu được vết thương lòng khi chứng kiến những mất mát trong đại.